Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào sáng nay 20 tháng 10.
Bão Haima đã vượt qua phía bắc đảo Luzon, Philippines, đi vào vùng biển phía đông.
Khu vực Bắc Biển Đông trở thành cơn bão số 8.
Vào hồi 8 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 120 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là 135 đến 150 km trên một giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đến 7 giờ sáng ngày 21 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 115,8 độ Kinh Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 220 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ngày mai 21 tháng 10, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 11.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, cấp 13, giật cấp 16.
Biển động dữ dội.